Nguy hiểm đe dọa đến tính mạng bản thân và mọi người xung quanh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.